Bắt đầu từ ngày 1 tháng 3, chính thức cấm lưu thông xe trên 29 chỗ vào thành phố Nha Trang trong hai khung giờ cao điểm, sáng từ 6 giờ 30 đến 8 giờ, chiều từ 16 giờ 30 đến 18 giờ 30.
Phạm vi hạn chế từ phía đông đường Lê Hồng Phong đến đường Trần Phú và từ phía nam sông Cái đến phía bắc cầu Bình Tân.
Đây là nơi tập trung đông các cơ sở lưu trú, dịch vụ du lịch.
Tỉnh Khánh Hòa yêu cầu các đơn vị tuyên truyền đến cán bộ, nhân viên, đội ngũ lái xe, khách sạn thuộc quản lý của đơn vị mình để chủ trương này để mỗi người được biết và chấp hành quy định.